Thưa quý vị, liên quan tới vụ xe ô tô Subaru đâm vào hàng loạt xe máy đang dừng đón học sinh.
Trước số 300 Bạch Mai, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Cơ quan chức năng đã xác định được danh tính của tài xế là Nghiêm Thành Đạt.
Sinh năm 1976, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội.
Qua kiểm tra nồng độ cồn xác định tài xế Đạt vi phạm ở mức 0,501 mg trên lít khí thở.
Vượt qua mức kịch khung vi phạm tại Nghị định số 100/2019 NDCP.
Cụ thể trước đó vào khoảng 18 h ngày 10 tháng 12, có rất nhiều phụ huynh đi xe máy đang dừng đứng.
Chờ đón học sinh ở trước vỉa hè tại số nhà 300 Bạch Mai thì bất ngờ bị xe ô tô lao tới.
Chiếc xe ô tô gây tai nạn do nam thanh niên điều khiển đang di chuyển với hướng.
Từ nút giao phố Lê Thanh Nghị, Thanh Nhàn về phía Đại La thì bất ngờ gây tai nạn.
Chiếc xe không dừng lại khi đã gây tai nạn mà tiếp tục di chuyển thêm một đoạn dài.
Đâm vào một số xe khác.
Tại hiện trường, nhiều xe máy.
Nằm la liệt ở đường và đã có một người bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Còn lại các nạn nhân bị thương nhẹ.